Thưa quý vị, ngay từ đầu năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 02 đưa ra những mục tiêu cụ thể.
Nhằm cải thiện điều kiện kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, đưa Việt Nam vào nhóm ASEAN 4.
Thủ tướng yêu cầu người đứng đầu các bộ ngành địa phương phải chủ động sáng tạo.
Chúng ta có thể kỳ vọng vào sự đổi thay về chất từ các đơn vị hay không?
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi.
Ngày 21 tháng 1 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã trao bằng khen cho các thành viên trong tổ công tác của Thủ tướng.
Sau 3 năm làm việc khẩn trương nghiêm túc.
Trên tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng, tổ công tác ra đời với đòi hỏi.
Cấp bách kiểm tra việc thực thi nhiệm vụ Thủ tướng giao cho các bộ ngành địa phương.
Chống trì trệ bộ máy quản lý hành chính.
Sau 3 năm hoạt động, kết quả lớn nhất mà tổ công tác thực hiện được.
Đó là thúc đẩy các bộ ngành thực hiện chủ trương cắt giảm 50% điều kiện kinh doanh.
Thủ tục kiểm tra chuyên ngành, tạo môi trường thông thoáng hơn cho các doanh nghiệp.
Đồng thời phát hiện chỉnh sửa khoảng trống pháp lý cần điều chỉnh.
Nhiều vấn đề bức xúc của bộ ngành đã được tập trung tháo gỡ.
Tạo diễn đàn trao đổi với không khí cởi mở thẳng thắn ngay trên nghị trường Quốc hội.
Bên cạnh việc ghi nhận và biểu dương tinh thần làm việc của tổ công tác.
Thủ tướng lưu ý các thành viên của tổ công tác không được nể nang với người đứng đầu.
Các bộ ngành địa phương trong quá trình giám sát.
Bởi trên thực tế, còn một số bộ ngành chưa hoàn thành nhiệm vụ Thủ tướng giao.

Thủ tướng đưa ra bằng chứng cụ thể từ báo cáo mà tổ công tác tổng hợp được.
Đó là vẫn còn hàng nghìn kiến nghị của người dân và doanh nghiệp chưa được giải quyết.
Đánh giá của Thủ tướng phản ánh đúng tình hình thực tế hiện nay.
Các bộ ngành địa phương đã có nỗ lực cải cách điều kiện kinh doanh.
Giảm thủ tục hành chính cho người dân.
Nhưng chưa đi vào thực chất, đôi chỗ còn gây khó hiểu cho người dân và doanh nghiệp.
Với cái việc ban hành văn bản nhất là thông tư.
Nhiều khi là ban hành là trái với rồi luật, trái với nghị định.
Nên là khi ban hành văn bản thì còn không lấy ý kiến của các đại diện doanh nghiệp.
Như là các hiệp hội doanh nghiệp.
Dẫn đến những văn bản ban hành có khi là thực hiện.
Chưa được một năm đã không đi vào cuộc sống được.
Và văn bản ban hành nói thật là gây khó hiểu, nhầm lẫn và nhiều khi là không giải quyết được.
Thực ra cái câu chuyện cải cách hành chính không phải là bây giờ chúng ta mới bắt đầu.
Mà có từ nhiều năm trước.
Đảng có hẳn một cái chỉ thị số 39.
Mà cả hệ thống đã thực hành nó.
Thế nhưng mà nếu như mà nói kết quả đọng lại thì không nhiều.
chỉ trong năm hai nghìn
2018 và khởi động từ năm 2017 có cái cuộc giám sát toàn diện của Quốc hội.
Thì đến năm 2018 cái cải cách hành chính bắt đầu có chuyển động.
Và tôi cho rằng mới chuyển động ở nhận thức mà thôi.
Để giải quyết thực trạng này.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương phải nghiêm túc thực hiện nhiệm vụ Thủ tướng giao trong thời gian tới.
Cụ thể là nghị quyết số 01 và nghị quyết số 02.
Chính phủ mới ban hành vào tháng 1 năm 2000.
Tiếp tục cải thiện điều kiện kinh doanh.
Thực hiện thủ tục hành chính.
ứng dụng cấp độ bốn
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Giảm thiểu nhũng nhiễu cho người dân và doanh nghiệp.
Một trong những điểm nhấn quan trọng của nghị quyết số 02.
Đó là thay đổi cách thức quản lý.
Chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Trong nghị quyết 02 cũng đề ra cái việc thay đổi cái cách thức quản lý.
Chẳng như là phải quản lý chuyển từ tiền kiểm.
Chuyển mạnh sang hậu kiểm.
Để tránh tình trạng là cái chi phí thực hiện.
Chi phí mà lưu kho bãi.
Thời gian tại cảng biển rất là cửa khẩu rất là nhiều.
Thì hiện nay thì chuyển sang hậu kiểm.
Thứ hai nữa là phải kiểm soát theo rủi ro.
Và tức là những cái hàng hóa nào nguy cơ cao.
Những doanh nghiệp nào có tiền sử vi phạm.
Không chấp hành pháp luật thì chịu cái quản lý rất là chặt chẽ.
còn những doanh nghiệp nào làm hàng nghiêm túc
Những mặt hàng nào thì nguy cơ thấp.
Thì phải thực hiện thủ tục hành chính nó thuận tiện.
Thì đây là một cái thay đổi cách thức quản lý rất là mạnh mẽ.
Gốc là ý thức ở doanh nghiệp phải có đầy đủ kiến thức và.
Và có trách nhiệm nghề nghiệp.
Dù có thông thoáng đầu hay là cuối hay như nào.
Thì cuối cùng thì vẫn chung quy là để bảo vệ quyền lợi chung của tất cả các bên thôi.
Chính sách và nhà nước thì để bảo vệ quyền lợi chung của tất cả các bên.
Thì mình hoàn toàn ủng hộ cái chuyện là đầu tiên chúng ta hướng dẫn sát sao.
Sau đấy chúng ta mới hậu kiểm.
Cần phải tiếp tục đổi mới phương thức làm việc.
Làm sao để cán bộ công chức trong toàn hệ thống hành chính.
Phải chuyển động thực sự như là một lực đẩy của mình.
Để giảm dần cái lực kéo của thủ tướng.
Tình trạng là trên nóng dưới lạnh.
Năm nay khắc phục được không?
Thủ tướng và bao gồm cả Phó Thủ tướng và thành viên Chính phủ.
Có một lực kéo mạnh mẽ phải lực đẩy lên, thúc đẩy.
Chứ không phải lực kéo mà.

Các cấp chính quyền không được đặt thêm các điều kiện kinh doanh.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng với người đứng đầu các cấp chính quyền địa phương.
Phải tiếp tục cắt giảm điều kiện kinh doanh, tạo môi trường thông thoáng cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thay đổi theo hướng nào để có hiệu quả bền vững?
Chứ không phải là cắt, giảm chỗ này lại thêm vào chỗ khác.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Đình Cung.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương về vấn đề này.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 19 về cải cách điều kiện kinh doanh.
Và mới đây, ngay đầu năm 2019 thì Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết số 02.
Về cải cách điều kiện kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, đưa Việt Nam vào nhóm ASEAN 4.
Ông là người đã đóng góp xây dựng nên nghị quyết 02 này.
Vậy thì doanh nghiệp và xã hội có thể kỳ vọng vào cái sự đổi thay mang tính bứt phá hơn vào năm 2019 không?
Nói chung nghị quyết số 02 này nó có những khác biệt, luôn luôn có những đổi mới so với những nghị quyết trước.
Tuy nhiên theo tôi nghĩ thì có thể đấy là một sự tiếp tục cải cách.
Và với một bước tiến cải cách nó quy mô hơn và nó mạnh mẽ hơn so với trước.
Đặc biệt là vẫn tiếp tục trong cái việc cải thiện, đơn giản hóa, bãi bỏ các điều kiện kinh doanh.
Đơn giản hóa, loại bỏ.

Đối với hoạt động xuất nhập khẩu.
Năm nay còn nhấn mạnh thêm đó là cải cách hành chính, thực hiện cái cung ứng dịch vụ công, dịch vụ hành chính công ở cấp độ 4.
Kết hợp với thanh toán không dùng tiền mặt, thanh toán điện tử không dùng tiền mặt.
Hai cái này nó sẽ bổ trợ cho nhau, là bởi vì thanh toán không dùng tiền mặt là một trong những yếu tố.
Để nâng cấp và đảm bảo rằng là cung ứng dịch vụ hành chính công được thực hiện ở cấp độ 4.
Và cái lĩnh vực cải cách này được thực hiện với một kỳ vọng, với một kế hoạch.
Nó bổ trợ cho hai cái lĩnh vực nói trên và nó thu hẹp dần đến mức đến lúc xóa bỏ cái khả năng cơ hội tiếp xúc giữa người dân.
Và doanh nghiệp trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Vì chỉ khi đó thì chúng ta mới loại bỏ được về căn bản cái tình trạng tham nhũng vặt hiện nay.
Và tình trạng tham nhũng vặt đó hiểu là hệ quả của công chức, viên chức có liên quan này có quá nhiều quyền lực để can thiệp vào các cái quy trình thực hiện các thủ tục hành chính.
Gây sách nhiều phiền hà, khó khăn.
Nhũng nhiễu doanh nghiệp để tư lợi.
Và từ đó người ta có thể diễn giải một cách tùy ý và thực thi một cách tùy ý các quy định của pháp luật cũng như chính sách.
Làm cho chính sách và pháp luật của chúng ta thực hiện nó không nhất quán, không đầy đủ và nó không tiên liệu trước được.
Và điều này là một cái điều mà thực sự cộng đồng doanh nghiệp hết sức là lo ngại.
Và tôi cho rằng chính cái lĩnh vực số 3 này.
Đó là thanh toán không dùng tiền mặt và thực hiện cung ứng dịch vụ công ở cấp độ 4.
Có lẽ chúng ta chờ đợi một bước đột phá nằm ở cái lĩnh vực ba này.
Thưa ông, nếu như một bộ cắt giảm thủ tục hành chính nhưng bộ khác lại thêm quy định đó vào trong các cái thông tư của họ.
Vậy thì làm thế nào để kiểm soát chất lượng cải cách?
Kiểm soát cái chất lượng của những thay đổi.
Chất lượng của các quy định pháp.
Luật được ban hành nói chung và cái quy định về điều kiện kinh doanh nói riêng.
Có lẽ là một việc nhức nhối.
Và đã thảo luận bàn đi bàn lại.
Rất nhiều lần.
Rất nhiều năm.
Tuy nhiên cho đến nay.
Tôi nghĩ rằng chúng ta vẫn chưa có một công cụ mà thực sự hữu hiệu.
Một định chế thực sự hữu hiệu.
Để chúng ta có thể kiểm soát được và loại bỏ được cái khả năng như là chị vừa nêu.
Tuy nhiên tôi cho rằng là thực sự trên thực tế chúng ta cũng đã có những dần dần và bắt đầu có những công cụ.
Ví dụ như đầu tiên, công cụ đầu tiên là luật đầu tư đã đưa ra là 267, sau này là còn 242 ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Sau đó luật cũng quy định rằng là điều kiện kinh doanh chỉ được quy định bởi nghị định, pháp lệnh và luật, nghĩa là chỉ có chính phủ.
Và Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội mới có thẩm quyền ban hành các điều kiện kinh doanh.
Và đối với điều kiện, đối với ngành nghề kinh doanh có điều kiện là chỉ có luật, nghĩa là Quốc hội mới có thể xác định.
Cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Chúng ta thu hẹp.
Và giá cái.
Những cơ quan có thẩm quyền ban hành ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Như vậy ở đây tất cả các bộ này, ủy ban dân các cấp không có thẩm quyền ban hành các quy định về điều kiện kinh doanh.
Bất cứ một điều kiện kinh doanh nào mà được ban hành bởi các bộ hoặc là Ủy ban nhân các cấp đều không có hiệu lực thi hành.
Nếu doanh nghiệp phát hiện và ai đó phát hiện ra những điều kiện kinh doanh được ban hành bởi các thông tư.
Bởi các quyết định của Ủy ban dân các cấp thì không chấp hành.
Đấy là bởi vì nó không có hiệu lực.
Chúng ta phải dứt khoát như thế.
Thì đây là trách nhiệm và có thể cũng là quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp, cộng đồng doanh nghiệp, các hiệp hội doanh nghiệp phải vào cuộc.
Và nếu phát hiện như thế thì cương quyết không chấp hành.
Lâu nay các bộ vẫn ban hành dưới dạng thông tư.
Một số vẫn ban hành dưới dạng thông tư.
Và các doanh nghiệp vẫn âm thầm chấp hành.
Tôi nghĩ rằng là không nên tiếp tục cái tình trạng như thế.
Hãy cương quyết không chấp hành bởi vì đó là quy định bất hợp pháp.
Thưa ông, như vậy là để thực hiện có hiệu quả mục tiêu mà nghị quyết 02 đã đề ra.
Thì những người đứng đầu chính phủ và các bộ ngành địa phương sẽ phải thay đổi tư duy.
Quản lý theo hướng đổi mới hơn để phù hợp với sự phát triển.
Ông có nghĩ như vậy không ạ?
Có lẽ tôi cũng hoàn toàn đồng ý.
Trách nhiệm và nghĩa vụ và cái tư duy của người đứng đầu.
Cái này cần phải một sự thay đổi.
Thay đổi này nó mang tính chất tư duy của hệ thống.
Tư duy quản lý của chúng ta hiện nay là.
Nhà nước, cơ quan nhà nước hiểu biết đến đâu.
Năng lực đến đâu thường thường ban hành các văn bản quy phạm pháp luật quản lý đến đó.
Chúng ta cũng nói rằng là doanh nghiệp và người dân.
Đã được kinh doanh tất cả những gì mà luật không cấm.
Trên thực tế.
Thì chúng ta vẫn áp dụng cái cách thức quản lý.
Và người dân và doanh nghiệp vẫn tuân theo là.
Kinh doanh những gì theo quy định của pháp luật.
Nghĩa là nó không cấm nhưng phải có quy định mới được làm.
Còn nếu không cấm mà không có quy định thì không được làm.
Tôi hy vọng rằng có nhiều bộ trưởng sẽ xuất hiện.
Với một những tư duy mới.
Thay đổi theo hướng là.
Quản lý vì sự phát triển.
Quản lý theo yêu cầu phát triển.
Hơn là vì một áp lực nào đấy.
Vì một cái nhóm lợi ích nào đấy.
Mà chi phối.
Mà ra những quyết định.
Theo hướng cản trở cho cái xu hướng mới.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị.
Người đứng đầu các bộ ngành địa phương cần phải đổi mới tư duy.
Lấy người dân và doanh nghiệp làm chủ thể.
Để đồng hành.
Hỗ trợ họ phát huy tiềm năng phát triển kinh tế.
Một chính sách tốt sẽ mang lại hạnh phúc cho người dân và doanh nghiệp.
Đó cũng là cái đích mà công cuộc cải cách điều kiện kinh doanh cần hướng tới.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng xin được kết thúc.